Thực hiện những cam kết của lãnh đạo hai nước Việt Nam và Philippines, 17 ngư dân Việt Nam được trang bị nhu yếu phẩm cần thiết đã xuất phát từ cảng Suan của Philippines và lên tàu về nước theo lệnh của Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte.
Lễ tiễn đã được tổ chức tại cảng Suai của Philippines với sự tham dự của Tổng thống Rodrigo Duterte cùng một số quan chức Philippines.
Phía Philippines cho biết các ngư dân muốn trở về bằng tàu cá của mình. Phát biểu tại buổi lễ, Tổng thống Duterte cho biết cả Philippines và Việt Nam là những người hàng xóm, cần phải giúp đỡ nhau.
Điều này cho thấy tầm quan trọng của khối ASEAN, chúng ta, những người hàng xóm của nhau, phải hành động để bảo vệ lợi ích của nhau.
Đáp lại những cử chỉ chân tình này, một chiếc tàu của ngư dân Việt Nam đã giăng dòng chữ "Cảm ơn Tổng thống Duterte", lời cảm ơn từ ngư dân Việt Nam ngay trước thuyền.